Thưa quý vị, vụ cháy chung cư mini xảy ra vào đêm ngày 12 tháng 9 tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Con số thương vong quá lớn khiến chúng ta không khỏi giật mình về nguy cơ cháy nổ với loại hình trung cư mini luôn hiện hữu và đã gây ra những hậu quả đặc biệt nghiêm trọng như vậy.
Không phải đến bây giờ chúng ta mới chứng kiến những hậu quả đặc biệt do cháy trung cư mini gây ra, thế nhưng do nhu cầu về chỗ ở của người dân rất lớn nên các trung cư mini vẫn mọc lên như nấm, bất chấp cả nỗi lo về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Chung cư mini có những nguy cơ cháy nổ như thế nào? Người dân cần có những lưu ý gì khi có nhu cầu thuê hay sở hữu loại hình này? Góc nhìn chuyên gia ngày.